Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Hội đồng Vùng Kinh tế Trọng điểm miền Trung phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội thảo liên kết khai thác du lịch nông nghiệp, văn hóa sinh thái dựa vào cộng đồng trong xây dựng nông thôn mới tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nghe các nhà quản lý, nhà khoa học nêu lên những tiềm năng lợi thế trong phát triển du lịch nông nghiệp, văn hóa sinh thái, dựa vào cộng đồng trong xây dựng nông thôn mới tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Các đại biểu cũng tập trung thảo luận xác định nội hàm liên kết khai thác du lịch nông nghiệp văn hóa sinh thái trong một tổ hợp phát triển mới, xác định các hình thức, điều kiện, nguồn lực và chủ thể để bảo đảm thực thi liên kết, đề nghị chính phủ và chính quyền các địa phương trong khu vực cần có các cơ chế chính sách cụ thể, thiết thực để thúc đẩy liên kết trong khai thác du lịch nông nghiệp văn hóa sinh thái, qua đó tạo ra dòng sản phẩm du lịch đa dạng, có chất lượng, tạo việc làm, tăng thu nhập cho cộng đồng cư dân, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội trong khu vực miền Trung phát triển nhanh và bền vững.